Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự tối nay thứ Bảy ngày 13 tháng 5 có những nội dung chính sau đây.
Về công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ, đại đa số cử tri bày tỏ niềm vui, sự tin tưởng trước việc Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kiên quyết xử lý các tập thể cá nhân, kể cả cán bộ cao cấp có những sai phạm nghiêm trọng trong thời gian qua.
Cử tri hoan nghênh quyết tâm của đồng chí Tổng Bí thư, đồng thời gửi gắm niềm tin của nhân dân vào Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục xử lý các vụ án về tham nhũng lãng phí, chặn đứng nạn nội xâm làm nghèo đất nước.
Tuy nhiên, cử tri cũng băn khoăn rằng hình thức kỷ luật còn nhẹ, chưa tương xứng với hậu quả và thiệt hại mà các vụ việc gây ra, việc bố trí vị trí công tác mới chưa phù hợp.
Đảng viên, nhân dân và cử tri cả nước cũng như Hà Nội và các quận huyện rất phấn khởi và đánh giá cao kỳ họp thứ 5 của Trung ương khóa 12 vừa qua.
Nhân dân chỉ mong muốn khóa đương nhiệm.
Các đồng chí đã rất vất vả.
Giải quyết những hậu quả của vụ việc những khóa trước để lại thì mong muốn khóa sau không còn phải làm tiếp như thế nữa.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã chuẩn bị chú đáo.
Nghiên cứu kỹ lưỡng các nội dung của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, căn cứ tình hình cụ thể của đất nước, địa phương.
Để đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, trí tuệ, qua đó cung cấp nhiều thông tin cho các đại biểu Quốc hội.
Hiểu sâu thêm các vấn đề đặt ra trong cuộc sống.

Giá cao sự nghiên cứu tìm tòi của các cử tri, thể hiện trách nhiệm rất cao đối với Quốc hội về xây dựng luật pháp.
Tổng Bí thư chỉ rõ.
tổng bí thư nguyên phú trọng cảm ơn các đại biểu quốc hội khóa mười bốn căn cứ tình hình cụ thể của đất nước
giá cao sự nghiên cứu tìm tòi của các cử tri thể hiện trách nhiệm rất cao đối với quốc hội về xây dựng luật pháp

tổng bí thư nguyên phú trọng cảm ơn các đại biểu quốc hội khóa mười bốn căn cứ tình hình cụ thể của đất nước

tổng bí thư nguyên phú trọng cảm ơn các đại biểu quốc hội khóa mười bốn căn cứ tình hình cụ thể của đất nước

tổng bí thư nguyên phú trọng cảm ơn các đại biểu quốc hội khóa mười bốn căn cứ tình hình cụ thể của đất nước

tổng bí thư nguyên phú trọng cảm ơn các đại biểu quốc hội khóa mười bốn căn cứ tình hình cụ thể của đất nước

Tọa đàm do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam phối hợp với tỉnh Phúc Kiến tổ chức với sự tham dự của gần 300 doanh nghiệp của hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc nói chung và tỉnh Phúc Kiến nói riêng.
Đầu tư vào những dự án có hàm lượng công nghệ cao, ưu tiên các lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng, logistics, điện tử, công nghệ hỗ trợ.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới thăm Trung tâm Dịch vụ Hành chính thành phố Phúc Châu, thủ phủ của tỉnh Phúc Kiến.
Đây là hình mẫu thành công trong thực hiện cải cách thủ tục hành chính của Trung Quốc.
Thưa quý vị, hôm nay, hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU khu vực châu Á-Thái Bình Dương về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hành động của các nhà lập pháp nhằm đạt được mục tiêu phát triển bền vững do Liên minh Nghị viện Thế giới IPU phối hợp với Quốc hội Việt Nam tổ chức đã bế mạc.
Sau 3 ngày diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tới dự và phát biểu tại phiên bế mạc.
Phát biểu trong phiên bế mạc, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nhấn mạnh.
Biến đổi khí hậu là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với phát triển đô thị bền vững, nhất là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tác động nghiêm trọng đến đời sống vật chất và tinh thần của mọi người dân.
Với bộ tiêu chí đánh giá Liên minh Nghị viện Thế giới và chương trình phát triển Liên Hợp Quốc xây dựng đã được chính thức công bố tại hội nghị lần này.
Lần đầu tiên, Quốc hội các nước có những tiêu chí toàn diện, cụ thể, hiệu quả để có thể tự đánh giá tiến độ và chất lượng triển khai thực hiện những cam kết.
Nhằm đạt được mục tiêu phát triển bền vững.
Đây là lần đầu tiên Quốc hội các nước có những tiêu chí toàn diện, cụ thể, hiệu quả để tự đánh giá tiến độ và chất lượng triển khai thực hiện.
Những cam kết nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc có vai trò rất quan trọng của các nghị viện.
Vì vậy, Quốc hội các nước cần tăng cường phối hợp với các cơ quan của Liên Hiệp Quốc nhằm nâng cao năng lực của Quốc hội.
Và các vị đại biểu Quốc hội trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu SDG.
Tổng thư ký Nghị viện Thế giới IPU, ông Mati Chunkung.
Gửi lời cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã ủng hộ Liên minh Nghị viện Thế giới tổ chức rất thành công sự kiện lần này.
Về chủ đề vô cùng quan trọng đối với an ninh toàn cầu.
Đã có hơn 20 quốc hội các nước, các cấp lãnh đạo trên khắp khu vực châu Á Thái Bình Dương tại sự kiện này.
Đã có sự nhất quán thỏa thuận với Quốc hội Việt Nam và IPU trong vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Ngay sau phiên bế mạc hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU với chủ đề.
Ứng phó với biến đổi khí hậu nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững đã diễn ra buổi họp báo quốc tế.
Ông Martin Chungong, Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới, ông Nguyễn Văn Giàu.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội và ông Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì buổi họp báo. Sau.
Phiên họp với 5 chủ đề, một ngày đi thực tế tìm hiểu cuộc sống người dân tại vùng đất ngập nước Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh, hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới với chủ đề.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, hành động của các nhà lập pháp nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Đã hoàn thành tất cả các nội dung đề ra và thành công tốt đẹp.
Các đại biểu Liên minh Nghị viện Thế giới đánh giá cao vai trò chủ nhà của Việt Nam.
Phát biểu tại họp báo, ông Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Việt Nam.
Ủy viên Ban chấp hành Liên minh Nghị viện Thế giới khẳng định, hội nghị là một dấu ấn lịch sử.
Chứng minh sự lớn mạnh của IPU nói chung, trong đó có sự đóng góp của Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Việt Nam nhấn mạnh.
Cái điều mà chúng ta mong muốn hơn nữa là cái việc biến đổi khí hậu này là chúng ta ngoài những cái vùng biển thuận lợi thì người ta khai thác du lịch, hay là những cái nơi mà nó có thể công nghiệp hóa được dầu khí rồi vân vân, nhưng số còn lại là người dân nghèo, gồm có nông dân, gồm có ngư dân.
Do vậy là cần cấu trúc lại cái nền kinh tế ở đấy và đầu tư cơ sở hạ tầng.
Để mà đảm bảo các mục tiêu phát triển bền vững.
Theo Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới Martin Chungong.
Để thực hiện thành công các mục tiêu thiên niên kỷ về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mỗi quốc gia cần cố gắng nhiều hơn nữa.
Cần có quyết tâm chính trị cao để huy động nhiều nguồn lực.
Đưa loài người, đặc biệt là các đối tượng yếu thế thoát khỏi đói nghèo.
Việt Nam hiện đang hợp tác với các đối tác phát triển dựa trên mô hình.
Cùng nhau xây dựng chính sách phát triển tốt đẹp.
Giữa cơ quan chính phủ Việt Nam với các đối tác phát triển kinh tế các nước.
Gần 7.000 sản phẩm đang được lưu hành. 90%
Trong đó bán theo kiểu đa cấp.
Quảng cáo sai sự thật.
Quản lý còn nhiều bất cập.
Thưa quý vị, thực phẩm chức năng vốn là một trong những sản phẩm hỗ trợ bảo vệ và tăng cường sức khỏe.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay, nhiều sản phẩm dù đăng ký lưu hành dưới tên gọi là thực phẩm chức năng.
Nhưng lại được quảng cáo vượt quá tác dụng thật.
Bằng mô hình kinh doanh đa cấp.
Theo thống kê, có tới 90% sản phẩm thực phẩm chức năng được bán theo mô hình đa cấp.
Điều đáng lo ngại là mô hình kinh doanh này đang mở rộng thị trường về nông thôn.
Khiến nhiều người phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Đây là công dụng của dầu dừa mà một đại lý kinh doanh đa cấp ở Lục Ngạn, Bắc Giang đã giới thiệu với phóng viên.
Có một người gia đình bệnh nhân bảo là chú đến lo hậu sự ngay cho anh.
Anh bệnh viện vừa trả.
Về xong, thế là bác ấy đắp chân cho người ta.
6 ngày đầu vẫn chưa nhúc nhích mà lúc ấy gần như cấm khẩu không nói năng gì được.
Và 6 ngày sau đắp tiếp và đến 3 ngày sau.
Thì là bà vợ mới gọi bác An đến là chú ơi, nhà tôi dậy, ngồi dậy được rồi.
Và để mua được loại dầu dừa này, khách hàng phải bỏ ra khoảng 800 đến 900 nghìn đồng.
Nộp cho đại lý để lấy mã thẻ.
Bà Phượng hứa nếu giới thiệu được.
Thêm người mua sản phẩm, khách hàng sẽ được cộng tới vài chục phần trăm hoa hồng.
Ai giới thiệu được càng nhiều người tham gia thì sẽ càng được nhiều tiền.
Cũng vì ham tiền hoa hồng nên ông Vũ Cào Thép ở Gia Bình, Bắc Ninh.
Đã tham gia vào mạng lưới bán thực phẩm chức năng đa cấp của Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Phát triển Việt Phát.
Ông đã bỏ ra hơn 120 triệu đồng để mua 20 mã sản phẩm của công ty này.

Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ PC46.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Phát triển Việt Phát.
Về hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, núp bóng dưới hình thức kinh doanh đa cấp.

Theo Bộ Y tế, thực phẩm chức năng là một ngành công nghiệp đang phát triển nhanh tại Việt Nam.
Với gần 7 sản phẩm đang lưu hành.
Số sản phẩm mới xuất hiện trên thị trường tăng nhanh theo từng năm.
Tuy nhiên, 90% số sản phẩm này được tiêu thụ theo mô hình đa cấp.
Thực phẩm chức năng nó rất là nhiều và rất là mới, nó cần một cái sự tư vấn.
Mà ở đây tư vấn thì nhiều khi là chúng ta cũng không thể đến bệnh viện để tư vấn về thực phẩm chức năng được.
Thì ta hỏi chính những người thân của ta, bạn bè của ta, những người đã sử dụng rồi.
Thì như vậy là cái sự lan tỏa đó chính là một cái hình thức mà để cho các công ty đa cấp họ kinh doanh thực phẩm chức năng.
Nếu như trước đây, đối tượng chủ yếu của giới bán hàng đa cấp là những người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết, tham gia để mong đổi được đời.
Thì đến nay những người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp còn có cả trí thức, giáo viên, công nhân.
Khi đội quân bán hàng đa cấp ào ạt về nông thôn quảng cáo, rỉ tai, mời chào mua thực phẩm chức năng.
Nhiều người đã không ngần ngại bỏ ra hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng để mua hàng.
Và giờ đây thì.
Họ đã trắng tay.
Khoảng 10 năm trở lại đây, các loại thực phẩm chức năng gia tăng nhanh chóng về mặt số lượng cũng như chủng loại.
Tuy nhiên, bên cạnh sự tăng trưởng thì số vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân trong kinh doanh đa cấp.
Có liên quan đến thực phẩm chức năng đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến việc sản xuất và kinh doanh loại mặt hàng này.
Đó là về mặt kinh doanh.
Bên cạnh đó còn có một thực trạng đáng lo ngại hơn, đó là thậm chí các đơn vị chức năng cũng phải thừa nhận rằng.
Kiểm soát thực phẩm chức năng là rất khó khăn và bản thân những chính sách đang lưu hành cũng tồn tại rất nhiều bất cập.
Đây là những quảng cáo có thể dễ dàng bắt gặp trên các trang mạng xã hội.
Mọi loại bệnh tật, thậm chí là ung thư đều có thể được chữa trị bằng thực phẩm chức năng.
Theo quy định hiện hành, đây là hình thức quảng cáo vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, những sai phạm này lại chưa đủ để khiến nhà sản xuất bị thu hồi giấy phép kinh doanh. Và cũng bởi thế mà.
Nhiều doanh nghiệp đã lợi dụng để quảng cáo sản phẩm của mình bằng nhiều hình thức khác nhau.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật. Bởi pháp luật.
Người ta đã quy định là cái thực phẩm chức năng thì anh phải có cái thành phần gì, có cái công dụng gì.
Thì trong công dụng của cái bảo vệ sức khỏe đấy là chỉ có cái tăng sức đề kháng, làm giảm cái nguy cơ gây bệnh.
Chứ không thể gọi là một cái thực phẩm mà lại bảo chữa được bệnh.
Theo thống kê của Viện Thực phẩm Chức năng, nếu như năm 2000 mới chỉ có khoảng 60 sản phẩm thực phẩm chức năng của 15 cơ sở nhập khẩu vào Việt Nam.
Thì đến nay cả nước đã có tới 3.600 doanh nghiệp tham gia sản xuất và kinh doanh với khoảng 6.800 sản phẩm đang lưu hành.
Thế nhưng toàn bộ những sản phẩm đang lưu hành này lại không phải là thuốc.
Vì thế, giá của chúng không được Bộ Y tế quản lý.
Và cao hay thấp phụ thuộc vào doanh nghiệp cũng như chiêu trò của người bán.
Cái giá thành của nó lại rất là cao do cái ghi nhãn, do cái quảng cáo tuyên truyền.
Nhưng một vấn đề nữa là trong cái quá trình về cái bán hàng đa cấp thì người ta cứ dỉ tai nhau là cái này tốt lắm, cái kia tốt lắm.
Và chính cái biến tướng của cái bán hàng đa cấp nó làm đẩy cái giá thành của cái thực phẩm chức năng.

Cũng theo các chuyên gia, do những quy định, chế tài cũng như công tác quản lý còn nhiều hạn chế.
Nên việc sản xuất, phân phối thực phẩm chức năng hiện nay phát triển một cách tự phát và thiếu minh bạch.
Nhiều doanh nghiệp đã đưa ra thị trường những sản phẩm kém chất lượng, công dụng không đúng với thực tế, tác dụng không đúng so với quảng cáo, khiến người tiêu dùng dễ nhầm lẫn. Là giao cho Bộ trưởng Bộ Y tế ban hành.
Chính cái ảnh hưởng từ cái hình thức phân phối là bán hàng đa cấp sai phạm làm người ta liên lụy đến cái sản phẩm thực phẩm chức năng.
Nhằm siết chặt quản lý hoạt động bán hàng đa cấp với sản phẩm thực phẩm chức năng, Bộ Công Thương cũng đang trình Chính phủ dự thảo Nghị định 42 sửa đổi về quản lý bán hàng đa cấp.
Dự thảo này có những quy định chặt chẽ về minh bạch thông tin sản phẩm sẽ giúp quản lý tốt hơn thị trường thực phẩm chức năng.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng đang soạn thảo hồ sơ đề nghị xây dựng nghị định quy định điều kiện sản xuất, kinh doanh, quảng cáo và ghi nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe đối với các loại thực phẩm chức năng.
Có một cái điểm rất sáng ở trong cái dự thảo lần này, đó là các quy định về việc công bố thông tin một cách công khai đối với những sản phẩm sẽ đưa vào kinh doanh đa cấp.
Rồi hệ thống kinh doanh đa cấp, vị trí của hệ thống kinh doanh đa cấp, vị trí của những người tham gia kinh doanh đa cấp.
Việc công khai này là buộc thứ nhất quy định rất chi tiết như đặt server ở đâu, hiển thị website như thế nào, cách truy cập ra làm sao.
Làm sao để cho cái tiếp cận tương tác giữa người kinh doanh đa cấp cũng như những người tiêu dùng và thậm chí người trong hệ thống đều có thể bất cứ lúc nào có thể kiểm tra được.
Tuy nhiên, trong khi chờ đợi những dự thảo nghị định của cơ quan quản lý được thông qua và đi vào thực tế.
Thì nhiều người dân có thể sẽ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Và thực phẩm chức năng, loại sản phẩm ra đời với mục đích ban đầu là tăng cường bảo vệ sức khỏe, lại đang mất dần niềm tin của chính người tiêu dùng.
Thưa quý vị, một vấn đề khác cũng đang được dư luận hết sức quan tâm.
Đó là thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ bạo hành thầy thuốc, các sự việc gây gổ, truy sát đã diễn ra trong các bệnh viện.
Cả tuyến trung ương.
Và tuyến cơ sở, gây tâm lý hoang mang và lo lắng cho cán bộ y bác sĩ và bệnh nhân, người nhà bệnh nhân trên khắp cả nước.
Để tìm hiểu nguyên nhân cũng như giải pháp cho vấn đề này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã phỏng vấn đại diện Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đơn vị được Bộ Y tế giao trách nhiệm về vấn đề an ninh bệnh viện.
Xin chào Thạc sĩ Nguyễn Trọng Khoa, Cục Phó Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Ông lý giải như thế nào về cái tình trạng mất an ninh bệnh viện đang có thể nói là đáng báo động hiện nay?
Trong xã hội hiện nay thì cũng có những cái đối tượng cũng có tính chất là manh động và bộc phát trong một số tình huống cụ thể thì dẫn đến những cái hành vi như vậy.
Cái nguyên nhân thứ hai là chúng tôi thấy rằng là một số cái điều kiện về bảo đảm an ninh trật tự của bệnh viện thì chúng ta vẫn còn đang thiếu.
Có thể là cái tình trạng quá đông người bệnh thì thầy thuốc thì cũng tập trung vào vấn đề chuyên môn nhưng chưa để ý đến những cái vấn đề về cái tâm lý của người bệnh.
Trong quá trình tiếp xúc có thể có những cái ứng xử nó chưa được đáp ứng được cái nhu cầu.
Phù hợp với cái hoàn cảnh thực tế, cho nên là nó gây ra những cái bức xúc mà có thể đấy là một nguyên nhân.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn cho rằng là cái chính vẫn là chúng ta phải có một cái khẳng định là những cái hành vi bạo hành, xâm phạm thân thể và tinh thần của thầy thuốc là phải được lên án, phải bị lên án.
Và chúng ta không chấp nhận những cái hành vi đó.
Vậy thì để ngăn chặn những cái nguy cơ mất an ninh tại các bệnh viện thì Bộ Y tế đã có những cái giải pháp như thế nào?
Cần phải củng cố hơn nữa các điều kiện về bảo đảm an ninh trật tự bệnh viện.
Có hệ thống giám sát thì nó sẽ giảm thiểu được rất nhiều.
Cái vấn đề thứ hai là có thể trang bị một số cái phương tiện khác trong cái bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt là phải huấn luyện được cái đội ngũ bảo vệ có tính chuyên nghiệp cao.
Và sẵn sàng đáp ứng được các tình huống khẩn cấp có thể xảy ra.
Nhóm giải pháp thứ ba đó là cũng phải trang bị cho nhân viên y tế những cái kiến thức, những cái kỹ năng, những cái năng lực trong cái việc ứng xử.
Đặc biệt là làm sao phải nắm bắt được cái tâm lý.
Cái nhóm vấn đề thứ tư thì chúng tôi cũng cho rằng là cái việc khung pháp lý đối với các cái vi phạm về bạo hành trong y tế.

Các cơ quan truyền thông phải tiếp tục lên án các hành vi này để đồng thời cũng động viên những cái gương thầy thuốc hy sinh tận tụy với nghề.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ném dầu nhất bẩn tại chợ Lương Văn Can, phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền.
Sáng nay, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng cho biết.

Hình sự hủy hoại tài sản và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Thị Hoa, sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi sáu ở số 16 Lương Văn Can và Hoàng Thị Thanh Dung, sinh năm 1970, ở số 15 Phạm Minh Đức.
Cùng phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền về hành vi hủy hoại tài sản theo Điều 143 Bộ Luật Hình sự.
Hồi 7 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 5, Lê Thị Hoa đã đến cơ quan công an đầu thú.
trước đó tới ngày mười hai tháng năm cơ quan công an quận ngô quyền đã đến cơ quan công an đầu thú
Cơ quan công an quận Ngô Quyền cũng đã bắt giữ được Hoàng Thị Thanh Dung để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hoa và Dung chính là thủ phạm đã ném dầu nhất bẩn vào sạp bán thịt lợn của chị Đỗ Thị Xuyến và Phạm Thị Hòa.
Tại chợ Lương Văn Can trên địa bàn phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền.
Khi hai chị mang thịt lợn từ xã Tú Sơn, huyện Kiến Thụy ra bán tại đây.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã họp báo về vụ việc trên.
Tại cuộc họp báo, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Xuân Bình cho biết.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền.
Cùng các ngành chức năng khẩn trương kiểm tra, kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản người dân, gây bức xúc trong dư luận.
Tiếp tục chương trình với những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Liên quan đến chương trình nghị sự nhóm các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương.
Của bảy nền công nghiệp phát triển nhất thế giới G7 vừa diễn ra trong 2 ngày 12 và 13 tháng 5 tại thành phố Paris của Ý.
Theo đó, nhóm G7 kêu gọi Mỹ không phá vỡ những nỗ lực trong nhiều thập kỷ.
Nhằm xóa bỏ chủ nghĩa bảo hộ và điều tiết kinh tế toàn cầu.
Chương trình nghị sự của G7 lần này tập trung thảo luận vào những vấn đề.
Như bất bình đẳng, các quy định thuế quốc tế, an ninh mạng và chống tài trợ khủng bố.
Tuy nhiên, chương trình nghị sự này đã bị xáo trộn do lập trường của Tổng thống Mỹ Donald Trump muốn.
Xem xét lại việc xóa bỏ chủ nghĩa bảo hộ, cũng như trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Pháp Michel Sapin cho rằng không thể có một chuyện một.
Nước duy nhất lại có thể phá hủy những nỗ lực tập thể nhằm mang lại sự ổn định và lợi ích cho tất cả.
Thông báo cuối cùng của hội nghị một lần nữa khẳng định những tuyên bố đưa ra tại hội nghị nhóm.
Nền công nghiệp phát triển và mới nổi G20 diễn ra hồi tháng 3 vừa qua tại Đức. Quyết định này một lần.
Nữa cho thấy các quan chức tài chính nhóm họp tại Paris cũng không thể thuyết phục Mỹ ủng hộ cách.
Tiếp cận đa phương trong thương mại quốc tế. Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tấn công.
Mạng toàn cầu đòi tiền chuộc xảy ra vào sáng sớm nay. Tổng cộng có hơn 45.000 vụ tấn.
Công mạng nhằm vào 74 quốc gia ở châu Âu và trên thế giới. Trong số này, nước Anh bị tấn công nặng.
Nhất. Một nhóm tin tặc tự xưng là Shadow Brokers đã lên tiếng nhận trách nhiệm về vụ tấn công này.
Ngành y tế công cộng của Anh bị tấn công nhiều nhất, gây ra hỗn loạn tại các bệnh viện ở đảo.
Quốc sương mù khi các bác sĩ không thể tìm ra hồ sơ của bệnh nhân và các phòng cấp cứu bắt buộc.
Phải đưa các bệnh nhân sang nơi khác. Công ty công nghệ an toàn tin học Kaspersky Lab cho biết đã ghi nhận.
Có đến 45.000 vụ tấn công mạng diễn ra ở 74 quốc gia. Ngoài Anh, các nước bị ảnh hưởng nặng nề.
Khác còn có Nga, Tây Ban Nha, Ukraine, Ấn Độ. Tập đoàn viễn thông khổng lồ của Tây Ban Nha.
Telefonica và tập đoàn chuyển phát của Mỹ FedEx cũng nằm trong số các nạn nhân của vụ tấn công.
Này. Một nhóm tin tặc tự xưng là Shadow Brokers lên tiếng nhận trách nhiệm đứng đằng sau vụ tấn.
Công. Chúng đã từng tấn công cơ quan an ninh quốc gia Mỹ NSA hồi năm ngoái. Chúng sử dụng một mã.
Độc tên là WannaCry để mã hóa dữ liệu và đòi tiền chuộc thì mới khôi phục lại. Mã độc được phát.
Tán thông qua con đường gửi và nhận email. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của
Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.